Còn bây giờ đây thì Việt Tú lại mời tất cả quý vị, những người đang theo dõi chương trình này.
Chúng ta tiếp tục đến với câu hỏi của bạn Phong Vũ ở quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Khán giả này có gửi câu hỏi về cho chương trình như sau ạ.
Cháu xin chào các bác sĩ, cách đây hơn một năm cháu đi chơi đá bóng và bị ngã.
Kết quả là gối trái đau sưng phù.
Cháu đi khám thì bác sĩ kết luận là dập nhẹ sừng sụn chêm.
Sụn không bị rách, dây chằng bị tổn thương nhẹ và gân còn tốt.
Cháu được tiêm 4 mũi chất nhờn cách đây hơn 6 tháng.
Hiện tại bây giờ gối trái của cháu vẫn bị đau khi di chuyển.
Khi cử động khớp gối thì nghe tiếng kêu lộc cộc.
Nhiều khi nghe tiếng cộc rất lớn, có thể sờ thấy gân chạy.
Tối về thì nhức gối.
Cháu có đi khám lần thứ ba thì có kết luận là mòn mỏng sụn khớp.
Mặt trước lồi cầu đùi trong, dập nhẹ sụn chêm trong độ.
Tổn thương nhẹ độ 1 trong bao dây chằng chéo trước và dịch khớp ít.
Và các bác sĩ có thể tư vấn giúp cháu nguyên nhân và phương pháp có thể điều trị cũng như là tập luyện được không ạ?
Vâng, như vậy đây là một bệnh nhân chúng ta có thể gọi như vậy.
Chắc là đang ở độ tuổi rất là trẻ, sau khi đi đá bóng về thì không may bị ngã và có tổn thương ở đầu gối.
Vậy thì bây giờ đây với câu hỏi của bạn Phong Vũ, Tú sẽ nhờ sự tư vấn từ phía Phó Giáo sư Tiến sĩ Kiều Đình Hùng trước nhá.
Xin mời bà Phó giáo sư tiến sĩ Kiều Đình Hùng sẽ chia sẻ với bạn.
Cái bệnh của bạn ấy thì tức là thuộc loại chấn thương thể thao. Vâng.
Chấn thương thể thao thì không phải do thoái hóa.
Đấy là hai cái chủ đề nó hơi khác nhau. Khác nhau.
Tất nhiên nếu mà chấn thương thể thao mà mình không điều trị tốt thì về sau là sẽ thoái hóa rất là sớm.
Tại vì nó tổn thương sụn nó gây ra thoái hóa rất nhanh.
Là về hậu quả về sau.
Còn bây giờ thì giai đoạn trước mắt mà mới bị chấn thương ấy thì thông thường sụn dập sụn ấy thì chỉ điều trị bằng thuốc và phục hồi chức năng.
Chưa phải làm gì cả.
Nhưng nếu như sập sụn mà.
Hiện nay người ta có một kỹ thuật rất tốt là chụp cộng hưởng từ để.
Những cái cộng hưởng từ thế hệ mới người ta có thể đo được cái kích thước của sụn.
Người ta có thể đo được cái màu sắc của sụn.
Để xem rằng là tổn thương cái sụn và nó.
Nó thoái hóa đến mức.
Tức là nó bị thiểu dưỡng ở mức nào?
Sụn. Thì trước hết là nên nên chụp một cái cộng hưởng từ lại.
Bởi một cái kỹ thuật nó hơi hơi phức tạp.
Ở Việt Nam thì có một vài chỗ người ta làm được.
Tức là cái kỹ thuật mà để.
Để phát hiện những cái tổn thương sụn rất là sớm.
Bằng thoái hóa sớm.
Thế thì nếu như trường hợp mà mình điều trị một đợt rồi nhưng vẫn còn đau.
Thì theo tôi khuyên là nên làm nội soi khớp.
Để vừa chẩn đoán tại sao nó đau.
Nếu như có những cái mảnh sụn mà nó bong ra ở trong khớp ấy.
Thì người ta làm sạch đi.
Sửa lại.
Gọt đẽo đi cho nó sụn.
Thì thông thường như vậy.
Kết hợp với phục hồi chức năng.
Thì thường là kết quả là khá tốt.
Về sau ấy thì.
Những cái bị tổn thương sụn như thế.
Thì về sau giống như tôi nói.
Tức là mình điều trị.
Về sau là anh.
Phòng chống thoái hóa khớp.
Giống như những người mà bị tổn thương sụn.
Nghĩa là gì?
Người ta về sau không chơi các môn thể thao.
Đá bóng là không nên đi chơi nữa.
Mà cũng không nên chơi môn thể thao.
Mà chạy rồi nhảy rồi cầu lông, bóng chuyền.
Nó không lên nữa.
Tại vì cái sụn mình yếu.
Nếu mà mình tiếp tục chơi.
Thì về sau mình sẽ thoái hóa sụn rất sớm.
Vì thế nên là sau này mình có chế độ tập luyện này.
Rồi sinh hoạt cho nó phù hợp.
Và rất quan trọng là bây giờ phải đi.
Phục hồi chức năng.
Như vậy bạn có thể bơi lội được đúng không ạ? Vâng.
Bơi lội rất là tốt cho khớp.
Vâng, bây giờ thì xin mong muốn là bác sĩ Thanh Huyền sẽ.
Tư vấn thêm cho bạn về cái chế độ tập luyện.
Cái phương pháp hàng ngày.
Cái vận động hàng ngày để bạn có thể.
Cải thiện cái tình trạng sức khỏe.
Về khớp gối của mình.
Vâng, tôi nghe bạn đặt.
Đặt câu hỏi.
Thì tôi hiểu rằng thứ nhất là bạn trẻ tuổi.
Và bạn có một cái bệnh.
Bạn có một cái chấn thương khớp gối cũ.
Và trong lần khám lần thứ ba.
Thì khi bạn khám thì bạn đã được kết quả trả lời.
Là cái lớp sụn của bạn đã mỏng.
Nó mỏng đi và có thể là nó sẽ bị hơi.
Rách hoặc là nó có dạn.
Dập nhẹ sụn, vâng.
Như vậy là tình trạng của bạn.
Là sẽ có thoái hóa khớp.
Và đây là tình trạng thoái hóa khớp thứ phát.
Chứ không phải là một cái thoái hóa khớp.
Mà nguyên phát giống như theo lứa tuổi.
Với tình trạng hiện tại thì.
Với cái kết quả khám gần đây nhất của bạn.
Tuy nhiên thì tôi vẫn cũng đồng ý.
Với ý kiến của giáo sư Hùng.
Là đấy là bạn vẫn phải nên thăm khám lại.
Để biết được chính xác hơn.
Cái tình trạng của sụn khớp, đặc biệt là dây chằng.
Nhưng với kết quả như bạn vừa nói vừa hỏi.
Thì tôi nhận định là hiện tại thì.
Các cái dây chằng của bạn.
Nó hẵng còn trong cái độ liên tục nó vẫn còn.
Bạn chưa bị đứt các dây chằng.
Và mới chỉ có các cái tổn thương sụn.
Như vậy thì.
Một lời khuyên đối với bạn.
Là tốt nhất đối với bạn là bây giờ.
Bạn nên theo một cái chương trình.
Trị liệu về vật lý trị liệu và phục hồi chức năng.
Trong vòng có thể 10 ngày đến 2 tuần.
Đấy là đợt đầu tiên.
Trong quá trình điều trị đó thì các bác sĩ sẽ hướng dẫn cho bạn.
Cụ thể các bài tập.
Làm sao để cho hệ cơ của bạn khỏe.
Mà lại không phải là những cái.
Những cái vận động đúng để giúp cho hệ cơ khỏe.
Mà lại không làm.
Hại thêm cho sụn.
Tức là không làm giảm thải.
Tải những cái tải trọng mà dồn lên sụn.
Đồng thời các bài tập vận động.
Nó cũng phải phù hợp với bạn.
Để làm sao giảm tải sức tải trọng lên sụn.
Đồng thời cả dây chằng.
Vì của bạn có tổn thương dây chằng một phần.
Và cơ phải khỏe.
Thì lời khuyên với bạn là nên theo phục hồi chức năng.
Trong thời gian chờ đợi, bạn có thể thu xếp được.
Một liệu trình điều trị phục hồi chức năng thì các vận động đi lại thì tôi khuyên.
Là bạn nên có một cái nẹp của khớp gối.
Để hỗ trợ thêm cái phần chịu lực của khớp gối.
Bạn nên không nên tất cả các hoạt động.
Lên xuống cầu thang.
Chạy hoặc là nhảy.
Bạn có thể đi bộ được.
Nhưng mà nên chúng ta chia nhỏ cái thời gian.
Và có thời gian nghỉ hợp lý giữa lúc mình đi.
Thời gian mình đi và thời gian mình nghỉ ngơi.
Các hoạt động thể thao hiện tại.
Giờ chắc là về ngược rồi.
Ít nhất là cho đến khi các cái tình trạng sụn.
Và dây chằng của bạn phục hồi.
Và lời khuyên tốt nhất thì tôi cũng vẫn cần.
Phải tư vấn, tôi vẫn cần phải thăm khám trực tiếp thêm.
Thì tôi mới biết rõ được tình trạng cơ của bạn như thế nào.
Khớp như nào.
Và các dây chằng cụ thể như nào.
Vì mỗi một chương trình tập luyện vận động phục hồi chức năng.
Được thiết kế riêng cho từng người.
Không có ai giống ai cả.
Một người trẻ thì tôi sẽ khuyên bạn các hoạt động thể thao như này.
Nhưng một người có tuổi thì tôi lại khuyên bạn.
Cái chế độ vận động khác.
Ví dụ tôi có thể khuyên bạn đạp xe đạp.
Nhưng tôi không thể khuyên một bác bệnh nhân.
Có tuổi 70, 80 tuổi đạp xe đạp được.
Tôi có thể khuyên bạn bơi lội được.
Nhưng đá bóng hoặc chạy nhảy.
Hoặc là có hoạt động mà vận động mạnh.
Mà phải chịu tải trọng thì bạn nên ngừng. Vâng.
Như vậy là đó là những lời khuyên.
Từ phía các chuyên gia của chúng tôi.
Dành cho trường hợp của bạn Phong Vũ.
Và hy vọng rằng là bạn cũng sẽ có được.
Những kết quả tốt về tích cực.
Trong sức khỏe của mình trong thời gian sắp tới.
Cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình.